Bộ Công Thương vừa có chỉ thị yêu cầu các đơn vị trực thuộc tăng cường công tác bảo đảm nguồn cung xăng dầu.
Và thực hiện các quy định về kinh doanh xăng dầu.
Bộ Công Thương yêu cầu Vụ Thị trường trong nước phối hợp với Tổng cục Quản lý Thị trường.
Ra soát việc thực hiện các điều kiện về kinh doanh xăng dầu của các thương nhân.
Trong việc thực hiện trách nhiệm bảo đảm nguồn cung.
Giao Tổng cục Quản lý Thị trường tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trong kinh doanh xăng dầu trên cả nước.
Bộ Công Thương cũng yêu cầu Cục xuất nhập khẩu rà soát các thị trường nhập khẩu xăng dầu.
Để có biện pháp hỗ trợ các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Tiếp cận nguồn hàng xăng dầu chất lượng tốt, giá cả hợp lý.
Bảo đảm thực hiện kế hoạch cung cấp xăng dầu cho thị trường trong nước.
Các sở công thương, các tỉnh thành theo dõi sát diễn biến của thị trường.
Đặc biệt là hoạt động bán xăng dầu tại các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn.
Thông tin nhanh đối với các vấn đề phát sinh về Bộ Công Thương để phối hợp xử lý.